Trước nguy cơ xảy ra sạt lở nguy hiểm trên tuyến quốc lộ 91, tỉnh An Giang đã có văn bản kiến nghị Thủ tướng Chính phủ cho phép chỉnh trị dòng chảy sông Hậu, bảo vệ quốc lộ 91.
Hiện nay, An Giang đang vào mùa mưa, nguy cơ sạt lở có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Do đó, để xử lý sạt lở một cách căn cơ triệt để, sớm ổn định dân cư và hoàn trả lại mặt đường quốc lộ 91 đoạn thuộc xã Bình Mỹ của huyện Châu Phú.
Thì cần phải thực hiện việc nạo vét thông luồng, chỉnh trị dòng chảy sông Hậu.
Tỉnh An Giang đã có văn bản kiến nghị Thủ tướng Chính phủ cho phép thực hiện xã hội hóa dự án chỉnh trị dòng chảy sông Hậu, bảo vệ quốc lộ 91.
Đoạn thuộc xã Bình Mỹ, huyện Châu Phú, với chiều dài khoảng 3 km so với đoạn thượng lưu và hạ lưu liền kề.
Việc chỉnh trị nạo vét thông luồng kết hợp với tận thu cát.